Gần 2.400 sản phẩm thuốc lá điện tử, tinh dầu và phụ kiện liên quan đến thuốc lá điện tử vừa bị công an thành phố Sóc Trăng tổ chức tiêu hủy.
Tất cả các sản phẩm tiêu hủy lần này đều là hàng hóa nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ do cơ quan chức năng bắt giữ, tịch thu trong quá trình thực hiện công tác kiểm tra của lực lượng chức năng.
Quá trình tổ chức tiêu hủy số thuốc lá vi phạm được thực hiện đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Đặc biệt, việc tiêu hủy sẽ góp phần bảo vệ quyền lợi, sức khỏe của người tiêu dùng, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức sản xuất kinh doanh chân chính.
Đồng thời giáo dục răn đe với các đối tượng, tổ chức, cá nhân vì lợi nhuận làm ăn phi pháp, xâm hại đến sức khỏe của người dân, quyền và lợi ích hợp pháp của doanh nghiệp.